Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, các doanh nghiệp năm nay sẽ báo cáo thưởng Tết muộn hơn so với mọi năm.
Dự kiến cuối tháng 1 năm 2021, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội mới có thông tin tổng hợp về tình hình thưởng Tết của các doanh nghiệp.
Liên quan đến quy định thưởng Tết theo Bộ Luật Lao động năm 2019 chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Ngoài tiền có thể thưởng bằng hiện vật.
Trên thực tế thì thưởng là khoản thỏa thuận của hai bên, không giống như tiền lương là khoản trả bắt buộc.
Do đó, thưởng bằng hình thức nào là do người sử dụng lao động và người lao động thỏa thuận.
Trước đó, về thưởng Tết trong năm 2020, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhận được báo cáo của 40 tỉnh, thành phố với gần 25.000 doanh nghiệp có báo cáo.
Năm 2020, thưởng Tết Nguyên đán với mức bình quân khoảng một tháng lương là 6,71 triệu đồng một người.